Tiếp tục kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, hôm nay Quốc hội tiếp tục dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước là hai nội dung rất quan trọng tại các kỳ họp trong năm của Quốc hội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội dành ra 2 ngày để thảo luận chung quanh nội dung này.
Theo dự kiến, cả ngày hôm nay, các đại biểu sẽ tập trung thảo luận một cách nghiêm túc để nêu ra những hạn chế còn tồn tại.
Và đề nghị những giải pháp phát triển kinh tế xã hội của đất nước có lợi cho quốc kế dân sinh.